Mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Bích Liên này, những ngày qua ở các tỉnh miền Trung.
Thì tình hình mưa lũ khá là phức tạp.
Đặc biệt là tình hình mưa lũ đã khiến cho nhiều nơi bị cô lập.
Thì không biết rằng là tình hình thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào?
Một tin vui đó là tại khu vực này thì từ chiều tối ngày hôm qua mưa đã ngớt rồi ạ.
Mưa có quay trở lại vào ban đêm nhưng lượng rất nhỏ.
Có lẽ là sẽ không ảnh hưởng quá nhiều đâu ạ.
Và ngày hôm nay trời sẽ nóng trở lại.
Với điều kiện thời tiết như thế này thì các con sông suối nước sẽ rút rất nhanh.
Tạo điều kiện cho người dân ở những khu vực bị cô lập có thể di chuyển thuận lợi hơn.
Tuy nhiên khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận và Tây Nguyên.
Thì cần phải lưu ý những đợt mưa vẫn có thể xuất hiện trở lại.
Lượng mưa dao động phổ biến là từ 10 đến 30 mm.
Và với khu vực miền Bắc thì những cơn mưa rông giống như những ngày vừa qua.
Mà quý vị đã cảm nhận được sẽ kết thúc trong ngày hôm nay.
Thậm chí là nhiệt độ ngày hôm nay còn tăng lên ngưỡng là 32 độ.
Nếu mà chúng ta ra đường sẽ cảm thấy hơi nóng một chút ạ.
Chắc chắn là thời tiết như vậy thì cái lượng tia UV trong không khí sẽ rất là cao.
Chính vì vậy nên là quý vị cần có những biện pháp để bảo vệ cho sức khỏe khi đi ra đường.
hẹn gặp lại